Biên đạo cũng đáp ứng được cái nhu cầu, cái hơi thở của cuộc sống. Gần 30 biên đạo trẻ đã có những tiết mục dự thi đầy cảm xúc cho người xem.
Mỗi tác phẩm đều được phản ánh một cách sinh động, sáng tạo.
Trong đó có những đề tài, những nội dung mới nghe qua tưởng chừng rất khó thể hiện bằng ngôn ngữ múa.
Nhưng các biên đạo đã tìm cho mình một cách nói riêng.
Thông qua các thủ pháp ước lệ, cách điệu, trừu tượng mà dễ hiểu, dễ xem.
Tham gia biên đạo múa trẻ năm 2019 thì mình tham gia tác phẩm Khúc Nguyệt Cầm.
Mình muốn gửi đến bức thông điệp là.
Những cô gái ngày xưa chơi đàn nguyệt, những cô gái ả đào đấy.
Thì cô luôn luôn mơ mộng được một chàng trai luôn luôn ở bên mình.
Vì lý do xã hội phong kiến cho nên là cô ấy không tìm tới được.
Và luôn luôn mộng tưởng rằng là có một chàng trai luôn yêu thương mình.
Thông qua khúc nguyệt cầm mà cô nó gửi gắm cho chàng trai đó.
Đây là cái dịp mà để những người bên hội trẻ chúng tôi được gặp nhau.
Được cọ xát và được trao đổi kinh nghiệm.
Thông qua cái công việc mà mình luôn luôn sáng tạo và tìm tòi để tìm được cái gì đấy nó hay.
Cho cái công việc biên đạo của chúng tôi sau này.
Tôi muốn tham gia cuộc thi này là bởi vì là muốn cọ xát và có nhiều kinh nghiệm hơn.
Và tôi đang có rất là nhiều những cái thử nghiệm và về kết hợp múa đương đại này.
Với ví dụ các sản phẩm hip hop hay là những cái sự phát triển khác.
Để mang sự mới lạ về bộ môn.
Nên là tôi muốn lần này tham gia để thử thử nghiệm những cái.
Mà mình đã học hỏi, phát triển và nghiên cứu trong khoảng thời gian vừa qua.
Một cuộc thi rất là ý nghĩa và nó là một cái cơ hội.
Rất là quý giá cho tất cả những biên đạo trẻ muốn thử sức mình.
Và ngoài ra nó còn cũng sẽ là nơi mang gần cái nghệ thuật múa đến với cả công chúng hơn.
Kết thúc cuộc thi, ban tổ chức đã trao giải thưởng cho 10 tác phẩm múa có chất lượng xuất sắc.
Gồm một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và bốn giải khuyến khích.
Trong đó giải nhất có giá trị tương đương huy chương vàng.
Được trao cho tác phẩm Cuội già của Nguyễn Hải Trường, Học viện Múa Việt Nam.
Bên cạnh đó, ban tổ chức còn trao một số giải thưởng phụ.
Nhằm động viên khích lệ các biên đạo múa trẻ.
Xin kính chào quý khán giả của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói rằng cuộc thi tài năng trẻ biên đạo múa.
Đã khép lại với nhiều dư âm rất tốt.
Qua cuộc thi này, chúng ta đã phát hiện ra nhiều biên đạo múa trẻ.
Có tố chất, có tài năng và có thể là từ đó.
thì các nhạc viên sẽ có thể đạt được những giải thưởng
Sẽ có những cái đầu tư thích đáng cho những cái nhân tố trẻ này.
Tuy nhiên, đối với người quan tâm tới sự phát triển của nghệ thuật múa Việt Nam.
Thì vẫn còn rất nhiều câu hỏi đặt ra.
Những biên đạo trẻ ấy họ được đào tạo trong những điều kiện thế nào?
Hành nghề ra sao và có thể làm gì để giúp cho họ phát triển tài năng của họ.
Sẽ đạt được tới những cái đích mà chúng ta mong muốn.
Để trả lời những thắc mắc ấy, chúng tôi đã mời tới trường quay của Truyền hình Nhân dân hai vị khách để cùng.

Về cái cuộc thi này thế nào? Với tư cách là một giám đốc của Trung tâm Đào tạo và Thực nghiệm biểu diễn của học viện.
Thì trung tâm tôi có ba biên đạo trẻ tham gia cuộc thi này.
Thì phải nói rằng cuộc thi là một cái sự mong chờ của những người quản lý.
Về các cái biên đạo trẻ như chúng tôi và cả là sự mong chờ của các biên đạo trẻ.
Khi mà bắt đầu nhập cuộc với cuộc thi thì trên tinh thần là các bạn biên đạo trẻ rất là hào hức.
Và cái việc luyện tập diễn ra hăng say và nhiệt tình.
Điều đó thì chúng ta cũng đã nhìn thấy qua cái kết quả của cuộc thi.
Với quan điểm của tôi theo dõi cả 2 ngày thì tôi thấy là chất lượng của cuộc thi.
Biên đạo trẻ năm nay tổ chức thì khá là tốt.
Tuy nhiên vẫn có sự chênh lệch giữa các vùng miền, các cái cơ sở đào tạo.
Cũng như các cái đoàn nghệ thuật ở trung ương thì nhìn chung là chất lượng nhỉnh hơn so với các đơn vị địa phương.
Tôi muốn nhấn mạnh là cái cuộc thi này là cuộc thi lần thứ ba.
Chúng ta đã trải qua ba cuộc thi từ 2013, 2016 và lần này 2019 ấy, thì.
Với tư cách là một cái người tham gia và đồng thời quan sát, nghệ sĩ nhân dân Nguyễn Công Nhạc nghĩ thế nào?
Nó có cái.
Bước phát triển nào đấy đặc biệt hay không?
Trước hết tôi xin phép anh Nam cho tôi được điều chỉnh một chút.
Đây là ba lần do Cục Nghệ thuật Biểu diễn tổ chức.
Còn nếu đúng hơn là phải năm 2000 mới là cuộc thi tài năng biên đạo trẻ đầu tiên.
Lúc đó Hội Nghệ sĩ múa đứng ra chủ trì và Cục Nghệ thuật biểu diễn ủng hộ đứng đằng sau.
Rồi sau đó rồi thì dần dần chuyển sang nhà nước.
Bởi vì tôi nhớ rằng.
Cái cuộc thi một ấy đã có anh Xuân Thanh, rồi một loạt những biên đạo của cái thế hệ.
Mà bây giờ họ đang là những nhà quản lý.
Nó mở màn cho những cái khám phá mới, nhất là những cái yếu tố đương đại được ghép vào.
Trở lại cuộc thi lần này lần thứ ba.
Thì năm 16 tôi được mời làm trưởng ban giám khảo cuộc thi ở Sài Gòn lần hai.
Thì rõ ràng lần này khá hơn.
chất lượng tốt hơn
Lượng người tham gia cũng nhiều hơn.
Cái thành công của cái đợt này nó đáng quý nữa.
Nó chứng minh lòng yêu nghề.
Không phải chỉ yêu nghề đâu.
Bởi vì các em tự bỏ tiền này, tự tập họp nhau để tập này.
Cả diễn viên và biên đạo nó gắn kết.
Tôi đã chứng kiến, tôi thấy cuộc đua nó sôi động lắm.
Thế cho nên là cảm ơn các nhà tổ chức đã tổ chức cuộc thi.
Tạo cơ hội cho các em nó có sân chơi và nó bộc lộ được tài năng.
Vừa rồi tôi thấy trong cái phát biểu của mình ấy thì nghệ sĩ ưu tú Quỳnh Lan có nhắc tới.
Một cái đặc điểm mà nói chung là chúng ta cũng dễ nhìn thấy khi mà quan sát vào cái cuộc thi Tài năng trẻ biên đạo múa 2019 vừa rồi ấy.
Tức là có một cái sự chênh lệch giữa các vùng miền, giữa các đơn vị trung ương với các đơn vị địa phương ấy.
Thì phải chăng đấy cũng là một trong những cái điều mà khiến cho chúng ta cũng phải.
Những người làm nghề là phải suy nghĩ để làm sao mà các cái chất lượng của tác phẩm, chất lượng của các biên đạo nó đạt tới một cái sự đồng đều nhất định.
Câu hỏi của anh Nam thì đúng là.
Khiến cho những người.
Làm trong lĩnh vực đào tạo như chúng tôi là phải quan tâm.
Cái mặt bằng về đào tạo giữa các biên đạo ở trung ương với địa phương thì hiện nay nó đang chưa được đồng đều.
Thì những cái nhà đào tạo về biên đạo, ví dụ như là trường Đại học Sân khấu Điện ảnh Hà Nội, ví dụ như là Học viện Múa Việt Nam.
Khi cái khóa mới mở cái lớp đại học về biên đạo, chúng tôi sẽ phải có một cái chương trình để làm thế nào để thu hút được các biên đạo trẻ từ địa phương lên.
Và các bạn sẽ có cái cơ hội để hòa nhập.
Vào cái cả dòng chảy chung của cái biên đạo trên toàn quốc.
Tôi thấy rằng biên đạo trẻ, đặc biệt là trong cuộc thi này, tôi muốn chia sẻ là thực sự là trẻ thì cũng chưa hẳn trẻ lắm đâu.
Phải nói thật là ban tổ chức lúc đầu dự kiến là sẽ khống chế tuổi từ 30 đổ về.
Nhưng mà với số tuổi như thế thì số lượng tham gia còn quá ít.
Thế là ban tổ chức đã phải đẩy lên thành 35.
Điều đó để chúng ta thấy rằng cái đội ngũ biên đạo thực sự là trẻ cũng vẫn chưa chắc tay lắm.
Khiến cho cái độ tuổi chúng ta phải nâng lên tầm 5 tuổi.
Thì lúc đó đội ngũ chúng ta sẽ mạnh hơn.
Tôi có một cái thắc mắc nho nhỏ thế này.
Nếu như là một cuộc thi tài năng của diễn viên ý, thì rất dễ chấm.
Người ta nhìn thấy ngay cái sự biểu hiện ở trên sân khấu.
Nhưng đây là cuộc thi của các biên đạo.
Thế thì tác phẩm của các biên đạo là phải qua diễn viên đúng không ạ?
Có thể diễn viên đôi khi làm hỏng tác phẩm thì sao?
Thế thì việc chấm thế nào?
Nó vẫn có cái tiêu chí tập chấm riêng.
Ví dụ chúng ta thử tưởng tượng ra một biên đạo ở địa phương đi.
Người ta mang một dàn diễn viên đến không thật sự là giỏi.
Thế nhưng ở trong cái tác phẩm biên đạo múa, người ta lại yêu cầu về mặt ý tưởng này.
Về nội dung này, về cách thức, hình thức.
Thế thì cái màu sắc vùng miền của cái tác phẩm đấy mang lại sẽ là một điểm nhấn.
Nếu mà cái biên đạo múa đấy biết cách.
Cho nên là đúng là diễn viên thì đương nhiên là sẽ tạo nên một cái phần nào đó đóng góp thêm.
Nhưng cũng không phải là toàn bộ, không phải là tuyệt đối.
Vẫn có.
Những tác phẩm mà diễn viên không thật sự giỏi vẫn lại được giải cao.
Trong cuộc thi này tôi thấy có một hiện tượng lạ.
Đó là có một diễn viên nữ ở đoàn Sơn La.
Chưa học một lớp biên đạo nào.
Và làm hai tác phẩm giải như là giải nhì.
Tại sao lại như thế? Trước hết.
Cái đoàn Sơn La là một đoàn địa phương nhưng đầu tư cho nghệ thuật nhiều năm rồi.
Hàng chục bao nhiêu năm họ mời những biên đạo.
Làm việc với lại Hữu Từ.
Anh Văn Hiền hiện nay cũng là một cái cây biên đạo mà vào loại cứng.
Rồi chị Kiều Lê cũng đã từng rồi.
Nghệ sĩ nhân dân Minh Thông đã đóng góp cho cái đoàn.
Cho nên tôi nghĩ rằng này.
Chị ấy có thể chưa học môn nào.
Nhưng đã học.
Với lại các biên đạo nổi tiếng.
Những thủ pháp.
Những kỹ thuật đã được trưởng thành từ tác phẩm của họ.
Những thủ pháp mà đã được học, được dựng, được ngấm vào.
Cho nên là chị tham gia thi.
Và tất nhiên có thể tức là có một cái sự hỗ trợ nữa.
Nhưng chủ yếu này.
Cái tư duy của chị ấy trong hai cái tác phẩm.
Rõ ràng đấy là trưởng thành rất nhiều về biên đạo, đã được trải nghiệm qua thực tế của mình.
Vậy thì các đoàn địa phương theo tôi là nên khi dựng những chương trình hoặc là tập huấn.
Nên mời những biên đạo và những thầy giáo thật tốt để đến dạy, tập huấn.
Mà nâng cao chất lượng cho diễn viên về nghề của mình.
Tôi thấy rằng cuộc trao đổi.

Cái bước mà ta buộc phải nói tức là cái việc đào tạo các biên đạo.
Thường thường khi mà nói đến cái câu chuyện đào tạo ấy.
Ta sẽ nhớ tới một số trung tâm lớn mà các vị cũng vừa nhắc tới.
Thế thì theo cái sự nhìn nhận, đánh giá, quan sát của các vị ấy,
Thì là cái việc đào tạo biên đạo múa nhìn chung hiện nay.
Nó đang diễn ra thế nào ạ?
Có cái khó khăn cản trở gì hay không?
Hiện nay các cái đội ngũ đi học biên đạo múa rất là đông.
Thế nhưng mà khi họ từ địa phương đi học.
Và cái việc mà họ có quay trở lại địa phương hay không.
Và những người giỏi thì họ lại nhiều cơ hội.
Như thầy Nhạc vừa nói đấy.
Ở trung ương lại tận dụng.
Vậy khiến cho cái việc quay trở về quê hương.
Đóng góp và cống hiến ở quê hương sẽ như thế nào.
Thế thì tôi thấy rằng.
Đó chính là cái mà sự thu hút ở quê hương đối với những cái biên đạo trẻ.
Người ta mới đưa đi học về.
Dường như là chưa được hấp dẫn cho lắm.
Thành ra cái tâm huyết lại thể hiện ở trung ương.
Có nghĩa là những nhà quản lý.
Về văn hóa nghệ thuật.
Ở các địa phương.
Chúng ta cần phải có cái chính sách thu hút.
Cuộc thi này nó vẫn chứng minh.
Ba cái trung tâm đào tạo về biên đạo.
Và huấn luyện ấy.
Của nước mình.
Đầu tiên thì là của trường Đại học Sân khấu.
Rồi sau đó là.
Học viện Múa Việt Nam.
Bây giờ là học viện.
Nhưng trước lúc còn cao đẳng cũng đã mở rồi.
Và trường múa Thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ có điều.
Cái chảy máu chất xám.
Hàng mấy chục năm nay rồi.
Mà không ai quan tâm.
Rất nhiều diễn viên người dân tộc.
Được đào tạo rất giỏi.
Hoặc ở những vùng miền rất giỏi.
Nhưng học xong các em nó không về quê.
Bởi vì về không có biên chế.
Các em nó học xong.
Nó ở lại trường để nó học biên đạo.
Rồi sau đó nó ra.
Nó đi dạy các nhà trẻ.
Nó đi dạy.
Dựng các sự kiện.
Chất lượng sẽ kém.
Tôi nghĩ rằng là.
Các địa phương.
Cần phải có một cái thế nào.
Để có được những tài năng biểu diễn.
Và biên đạo.
Hiện nay đã có cái hình thức đào tạo có địa chỉ.
Ví dụ như Học viện Múa đã có vài khóa.
Đào tạo theo đơn đặt hàng của địa phương.
Vậy thì tôi nghĩ đấy chính là một cái hướng.
Mà các địa phương nên quan tâm.
Địa phương sẽ cấp ngân sách.
Và sẽ gửi học sinh lên trên trung ương.
Kết thúc tốt nghiệp.
Các em buộc phải quay trở lại địa phương.
Đấy là cái mà mình giữ được cái chất xám.
Và tôi nghĩ rằng.
Đấy là con đường mà.
Cái nghệ thuật ở địa phương.
Sẽ không bị chênh nhiều so với cả trung ương.
Tôi nghĩ rằng sau cái chuyện đào tạo.
Thì sẽ có một câu chuyện quan trọng nữa.
Mà không thể bỏ qua.
Đấy là công việc sử dụng.
Ở nước mình.
Thì diễn ra rất nhiều các cái dịp lễ lạt.
Của các ngành.
Các địa phương.
Từ tỉnh, thành phố đến trung ương.
Và cái sự tham gia của múa.
Thì đương nhiên rồi.
Ta nhìn lên rất là dễ.
Và các biên đạo múa ấy.
Thì cũng rất lạ lùng là.
Thường là đạo diễn.
Hoặc tổng đạo diễn.
Của các cái chương trình như vậy.
Và họ dựng.
Thì rất xuyên.
Xuê để trong ngoặc kép ấy.
Nhưng mà đến lúc.
Quay trở về các nhà hát.
Các đơn vị.
Thì đôi khi lại non tay.
Câu chuyện mà.
Nó cũng rất là đáng nghĩ.
Tôi nói thẳng thắn.
Bởi vì có rất nhiều.
Những học trò của tôi.
Đang làm những cái việc như thế.
Khi người ta đặt hàng.
Người ta không đòi hỏi chất lượng.
Người ta chỉ cần.
Những cái hiệu quả.
Của âm thanh.
Đọc lời bình.
Và anh cứ thế.
Hết chỗ này.
Đến chỗ khác.
Rồi nó làm hỏng.
Cả diễn viên nữa.
Nó làm hỏng.
Cả những học sinh.
Trung tâm đào tạo.
Cũng phải bỏ cả học.
Vào những việc ấy.
Tôi nghĩ rằng.
Sự kiện lễ hội.
Thì chúng ta không thể.
Không tính đến được.
Nhưng mà tôi thấy rằng.
Cái mục đích.
Cũng như là các nhà tổng đạo diễn.
Của các đơn vị đó.
Cần phải nâng cao chất lượng hơn.
Hiện nay sự kiện lễ hội.
Diễn ra quá dày đặc.
Chúng tôi là đơn vị quản lý.
Cái đội diễn viên.
Mà tham gia đấy.
Thì chúng tôi cũng cảm thấy.
Chúng tôi rất ủng hộ.
Việc học sinh học.
Là phải thực hành.
Có rất nhiều chương trình.
Nó không được cao.
Thành ra bản thân.
Người diễn viên.
Học sinh chúng tôi.
Chính cái quan điểm của bạn là.
Thế đi học múa.
Năm 7 năm.
Đi diễn nhiều cái lễ hội.
Sự kiện này à?
Thì đấy là.
Đi ngược lại.
Với cả cái mục đích đào tạo.
Chính vì thế.
Thay mặt cho một cái đơn vị.
Tương đối lớn.
Của Việt Nam.
Chúng tôi rất mong muốn rằng.
Các cái chương trình.
Sự kiện lễ hội khi mà sử dụng những diễn viên múa chuyên nghiệp của chúng tôi.
Nâng cao chất lượng hơn.
Để làm thế nào.
Trong sự kiện lễ hội.
Nó gần hơn.
Với múa chuyên nghiệp.
Tôi cũng ủng hộ.
Cái quan điểm.
Của chị Lan.
Nếu không có những lễ hội.
Xin lỗi anh nào.
Diễn viên này.
Tôi nói thật.
Khắt khe quá.
Không có lương.
Những tác phẩm.
Thì phải đầu tư.
Cho ra hồn.
Hội nghệ sĩ múa.
Của nhà nước.
Những tác phẩm.
Kịch múa lớn.
Mà bây giờ.
Cho các em này.
Cho các em.
Có cơ hội.
Bộ Văn hóa.
Cũng có quỹ.
Để đầu tư.
Những xây dựng tác phẩm.
Không đến lượt các em. Thì tôi nghĩ rằng đã đến lúc.
Tiền lớn ấy.
Vào những đề tài lớn.
Mà nhà nước.
Tạo cơ hội.
Cho các em.
Mà có thể.
Như thế hệ chúng tôi.
Ra rồi.
Mà những thế hệ.
Như anh Tư.
Sẽ đứng ra.
Cùng với các em.
Biên đạo trẻ hiện nay.
Để tạo dựng.
Thực sự tốt để nuôi diễn viên, để nuôi biên đạo, nuôi nhạc sĩ, rồi cả dàn nhạc giao.
Sao lại cứ làm điện tử?
Thì tôi nghĩ rằng.
Là các nhà quản lý.
Nên như thế.
Qua cuộc trao đổi ngày hôm nay.
Thì chúng ta cũng.
Đã nhìn nhận một số vấn đề.
Về cái thuận lợi.
Cũng như là khó khăn.
Trong công tác đào tạo.
Biên đạo múa.
Rõ ràng là.
Thì đang có.
Rất nhiều cái.
Để cho các biên đạo múa.
Có rất nhiều cái.
Tôi gọi là.
Để trong ngoặc kép.
Cái nhu cầu cuộc sống thôi.
Chúng ta cần phải nhìn nhận.
Có những cái.
Tôi nghĩ rằng là.
Rõ ràng là.
Theo quan điểm của hai vị khách.
Có mặt trong cuộc trao đổi.
Ngày hôm nay của chúng tôi.
Phát huy được cái.
Cái giá trị.
Cũng như là cái sự tồn tại.
Qua rất nhiều các cái dịp.
Kỷ niệm ấy.
Chúng ta cùng nhìn nhận vào chuyện đó.
Làm sao ấy.
Có những cái bước phát triển tiếp theo.
Đây là câu chuyện mà.
Không chỉ là những người làm nghề quan tâm.
Nó cần cái sự quan tâm.
Của các nhà quản lý.
Có những cái đầu tư.
Tôi nghĩ rằng là.
Câu chuyện về biên đạo múa trẻ.
Nó sẽ được trả lời.
Rất cảm ơn các vị đã tham gia.
Chia sẻ quan điểm của mình.
Trong chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.